Trước ảnh hưởng nghiêm trọng của cơn bão số 12, Bộ Công Thương đã triển khai các phương án đảm bảo cung ứng hàng hóa lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu tới người dân, nhất là những khu vực ảnh hưởng nặng do mưa bão.
Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công Thương đã có công điện gửi các đơn vị liên quan tập trung ứng phó với bão, triển khai các phương án cung ứng hàng hóa lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu và các mặt hàng phục vụ sửa chữa công trình xây dựng, sửa chữa đồ gia dụng, bảo đảm nhu cầu tiêu dùng của người dân, đặc biệt là những khu vực bị chia cắt, cô lập. Theo báo cáo, giá các mặt hàng lương